Hôm nay 13 tháng 11 tiếp tục kỳ họp thứ 10, Quốc hội sẽ biểu quyết thông qua nhiều luật quan trọng.
Theo dự kiến chương trình làm việc trong buổi sáng, Quốc hội thảo luận ở hội trường về dự án luật phòng chống ma túy sửa đổi.
Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm giải trình ý kiến của đại biểu Quốc hội nêu.
Buổi chiều, Quốc hội biểu quyết thông qua các luật, luật sửa đổi, bổ sung một số điều luật xử lý vi phạm hành chính.
Luật cư trú sửa đổi, Luật Lao động Việt Nam đi làm việc ở nước ngoài theo hợp đồng sửa đổi, Luật thỏa thuận quốc tế. Quốc hội cũng biểu quyết thông qua nghị quyết.
Phân bổ ngân sách trung ương năm 2021 và nghị quyết về tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.